phải dùng chung rồi các bộ các ngành phải liên thông cơ sở dữ liệu
Chung rồi các bộ các ngành phải liên thông cái cơ sở dữ liệu. Nên là cái sự kết hợp chặt chẽ hiệu quả giữa các bộ, các ngành, các địa phương với người dân doanh nghiệp là rất cần thiết.
Mà với doanh nghiệp và người dân là chính là cái cơ sở dữ liệu dân cư.
Thủ tướng nhấn mạnh, kết quả đến nay mới chỉ là bước đầu, vẫn còn nhiều việc phải làm phía trước.
Thủ tướng đồng ý lựa chọn chủ đề của năm 2024 là hoàn thiện thể chế, hạ tầng, số hóa dữ liệu, nâng cao chất lượng nguồn nhân lực, đẩy mạnh triển khai đề án 06, phục vụ hiệu quả người dân và doanh nghiệp.
Thủ tướng giao Bộ Công an phối hợp với Văn phòng Chính phủ và các bộ ngành liên quan xây dựng cơ chế giám sát, theo dõi, đánh giá việc triển khai đề án 06 để đôn đốc trong quá trình triển khai và tháo gỡ khó khăn vướng mắc.
Thủ tướng đặc biệt lưu ý, yếu tố quyết định thành công của đề án 06 là sự vào cuộc của người đứng đầu các cơ quan đơn vị địa phương và phải làm lợi cho người dân và doanh nghiệp, tất cả vì nhân dân phục vụ.
Sáng nay tại Hà Nội, Đảng ủy Công an Trung ương chủ trì phối hợp với Ban Kinh tế Trung ương tổ chức hội nghị toàn quốc sơ kết 5 năm thực hiện chỉ thị số 12 CTTVK ngày 5 tháng 1 năm 2017 của Bộ Chính trị.
Tăng cường sự lãnh đạo của Đảng đối với công tác bảo đảm an ninh kinh tế trong điều kiện phát triển kinh tế thị trường định hướng xã hội chủ nghĩa và hội nhập kinh tế quốc tế.
Phát biểu chỉ đạo hội nghị, đồng chí Trương Thị Mai biểu dương những thành tích, kết quả đã đạt được trong 5 năm thực hiện chỉ thị số 12 của Bộ Chính trị.
Đồng chí nhấn mạnh, lực lượng công an tiếp tục khẳng định vai trò nòng cốt trong bảo vệ an ninh kinh tế, chủ động phòng ngừa, đấu tranh vô hiệu hóa âm mưu, hoạt động chống phá của các thế lực thù địch.
Phản động, các loại tội phạm trên các lĩnh vực kinh tế, tham gia tích cực thúc đẩy chuyển đổi số, tạo môi trường thuận lợi cho phát triển kinh tế xã hội.
Công tác phối hợp giữa lực lượng công an với các ngành và cấp ủy, chính quyền địa phương trong bảo vệ an ninh kinh tế hiệu quả hơn, nhất là trong rà soát, kiểm tra cụ thể từng quy hoạch, đề án, dự án, kế hoạch phát triển kinh tế xã hội.
Để thực hiện có hiệu quả chỉ thị số 12 và chỉ thị số 24 của Bộ Chính trị, đồng chí Trương Thị Mai đề nghị các cấp ủy Đảng tổ chức học tập, quán triệt sâu sắc những nội dung trọng tâm của chỉ thị, quán triệt thực hiện nghiêm quan điểm bảo vệ an ninh kinh tế là bảo vệ an ninh quốc gia, giữ vững độc lập, tự chủ, an ninh, lợi ích quốc gia, thế chủ động chiến lược, bảo vệ đất nước từ sớm, từ xa, không để bị động, bất ngờ.
Phát biểu kết luận hội nghị, Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định.
Những kết quả đạt được qua 5 năm thực hiện chỉ thị số 12, bao trùm nhất đó là an ninh kinh tế ngày càng vững chắc, các yếu tố tiềm ẩn phức tạp được kiểm soát, kiềm chế và từng bước xóa bỏ, đấu tranh phòng chống tội phạm kinh tế đạt nhiều kết quả quan trọng, môi trường đầu tư kinh doanh an toàn, lành mạnh, bình đẳng ngày càng được củng cố. Kinh tế Việt Nam tiếp tục phát triển là điểm sáng trong bối cảnh kinh tế thế giới có nhiều khó khăn, thách thức do tác động chưa từng có tiền lệ của dịch bệnh COVID-19, cạnh tranh giữa các nước.
Và môi trường an ninh toàn cầu ngày càng căng thẳng. Bộ trưởng Tô Lâm đồng thời chỉ ra những vấn đề còn tồn tại, hạn chế, những nguy cơ, thách thức đe dọa an ninh kinh tế.
Chỉ đạo một số nhiệm vụ công tác trọng tâm, Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, tiếp tục cụ thể hóa, quán triệt thực hiện có hiệu quả chỉ thị số 12 và chỉ thị số 24 của Bộ Chính trị, tạo chuyển biến mạnh mẽ từ nhận thức đến hành động ở các cấp, các ngành, nhất là người đứng đầu cấp ủy, chính quyền địa phương.
thủ trưởng các đơn vị kinh tế trọng điểm về tăng cường công tác phòng ngừa trong bảo đảm an ninh kinh tế, an ninh quốc gia, tiếp tục hoàn thiện hệ thống pháp luật, tạo cơ sở thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội, đồng thời nâng cao hiệu quả bảo vệ an ninh kinh tế, an ninh quốc gia, xử lý từ sớm, từ xa những nhân tố có thể gây đột biến, bất lợi, đồng thời phát hiện, xử lý kịp thời các tổ chức, cá nhân hoạt động phá hoại kinh tế, lợi dụng hoạt động hợp tác đầu tư để can thiệp vào chủ trương, chính sách phát triển kinh tế.
Chuyển hóa chính trị, chủ động đánh giá, nhận diện, dự báo các loại tội phạm mới trên các lĩnh vực kinh tế trọng điểm để triển khai các giải pháp đấu tranh, xử lý, phòng ngừa, ngăn chặn. Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị các tỉnh ủy, thành ủy quan tâm xây dựng lực lượng vũ trang cách mạng, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại theo đúng tinh thần nghị quyết Đại hội 13 của Đảng, nghị quyết 12 của Bộ Chính trị, nhất là lực lượng trực tiếp bảo đảm an ninh kinh tế, đảm bảo đủ sức đáp ứng yêu cầu, nhiệm vụ bảo vệ an ninh quốc gia, an ninh.
Kinh tế trong tình hình mới. Cũng trong sáng nay tại Hà Nội, Ban Tuyên giáo Trung ương chủ trì phối hợp với Bộ Thông tin và Truyền thông, Hội Nhà báo Việt Nam tổ chức hội nghị báo chí toàn quốc tổng kết công tác năm 2023, triển khai nhiệm vụ năm 2024.
cũng trong sáng nay tại hà nội ban tuyên giáo trung ương chủ trì phối hợp với bộ thông tin và truyền thông hội nghị báo chí toàn quốc tổ chức hội nghị báo chí toàn quốc tổ chức hội nghị báo chí toàn quốc